Bão dù suy yếu nhẹ nhưng vẫn duy trì sức gió 140 km một giờ khi di chuyển hướng đến các tỉnh đông dân cư Batangas và Cavite và thủ đô Manila.
Cơn bão đã làm hư hại hệ thống điện và khiến hàng triệu người mất điện, buộc các cơ quan chính phủ phải sơ tán hết nhiều cộng đồng dân cư ở vùng Bicol.
Liên quan đến vụ tai nạn máy bay Tu-154 của Nga, cho đến giờ thì lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 11 thi thể nạn nhân và sẽ chuyển thi thể các nạn nhân về Moscow.
Trong khi đó, các hoạt động tìm kiếm vẫn đang tiếp tục được tiến hành.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, thi thể của các nạn nhân trong vụ rơi máy bay Tu-154 sẽ được chuyển đến thủ đô Moscow để xác nhận danh tính.
Việc xác định thi thể của các nạn nhân trong vụ tai nạn Tu-154 sẽ diễn ra tại Moscow. Ngoài ra, thân nhân các nạn nhân cũng sẽ được trợ giúp y tế và tâm lý.
Tất cả 92 người trên máy bay đều đã thiệt mạng. Đây là thông tin dập tắt mọi hy vọng cuối cùng của những người thân các nạn nhân.
Theo một nguồn tin, không có tín hiệu cấp cứu.
Nào được gửi đi từ phi hành đoàn trước khi máy bay gặp nạn.
Các hoạt động tìm kiếm vẫn đang được khẩn trương tiến hành. Rất buồn là không còn ai trên máy bay may mắn sống sót.
Thay mặt Ủy ban Chính phủ, tôi xin bày tỏ lời chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình của những người gặp nạn.
Chúng tôi không thể kìm được nước mắt, rất đau buồn. Cả gia đình chúng tôi cùng đến đây để cầu nguyện cho họ, cầu Chúa mang bình an đến cho linh hồn của họ.
Thông tin mới nhất từ Bộ Quốc phòng Nga khẳng định có 92 người trên máy bay, bao.
Gồm 8 thành viên phi hành đoàn và 84 hành khách.
Trong số 92 nạn nhân, có tới 64 người là thành viên của đoàn văn công quân đội Nga Alexandrov.
Bao gồm cả trưởng đoàn Alexander Khalimov.
Họ đang có kế hoạch tập luyện biểu diễn mừng năm mới với lực lượng không gian vũ trụ Nga.
Tại căn cứ không quân Hmeimim ở Syri.
Họ lên đường để đem lại niềm vui cho những người lính.
Nhưng tất cả lại kết thúc trong bi kịch.
Tôi quen thân với hầu hết những nạn nhân, đặc biệt là bạn của tôi, anh Atem.
Tôi đến đây để cầu nguyện cho họ.
Âm nhạc là lý tưởng sống của họ.
Họ đã toàn tâm toàn sức công hiến cho nghề nghiệp và làm tròn trách nhiệm với Tổ quốc.
Đây là một mất mát lớn đối với nước Nga.
Vào lúc 5 giờ 40 phút ngày 25 tháng 12 theo giờ Moscow, tức 2 giờ 40 phút theo giờ GMT.
Chiếc Tu-154 của Bộ Quốc phòng Nga đã biến mất khỏi màn hình radar.
ngay khi vừa cất cánh từ khu vực Biển Đen, Sochi.
Bộ Quốc phòng Nga thông tin các mảnh vỡ từ chiếc Tu-154 gặp nạn.
Đã được tìm thấy cách bờ biển.
Sochi 1,5 km ở độ sâu 50 đến 70 m.
Hiện các hoạt động tìm kiếm trên khu vực Biển Đen vẫn đang ráo riết được tiến hành.
Sáng nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe lên đường tới Hawaii.
Bắt đầu chuyến thăm Mỹ kéo dài 2 ngày.
Đáng chú ý, trong chuyến công du lần này, Thủ tướng Shinzo Abe sẽ tới thăm Trân Châu Cảng.
Nơi diễn ra trận chiến được coi là mở màn cuộc chiến tranh thế giới thứ hai ở Thái Bình Dương.
Giới phân tích cho rằng nhân dịp này, Tokyo muốn gửi thông điệp nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của mối.
Quan hệ chiến lược Mỹ-Nhật khi mà Washington sẽ có chính quyền mới vào tháng tới.
Theo kế hoạch, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe sẽ tới thăm Trân Châu Cảng.
Và đặt hoa tưởng niệm các nạn nhân trong cuộc tấn công bất ngờ của quân đội Nhật Bản.
Vào căn cứ hải quân của Mỹ vào ngày 7 tháng 12 năm 1941.
Khiến hơn 2.400 binh sĩ Mỹ và dân thường thiệt mạng.
Mở màn cuộc chiến tranh thế giới thứ hai ở Thái Bình Dương.
Mặc dù không phải là nhà lãnh đạo Nhật Bản đương nhiệm đầu tiên tới thăm Trân Châu Cảng.
Song ông Abe là thủ tướng Nhật Bản.
và là nhà lãnh đạo nhật bản đầu tiên tham gia lễ tưởng niệm các nạn nhân vụ tấn công
Cùng với Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Sau cuộc gặp dự kiến diễn ra trong ngày mai 27 tháng 12.
Hai nhà lãnh đạo sẽ ra các tuyên bố về ý nghĩa mối quan hệ đồng minh giữa Mỹ và Nhật Bản.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Khói mù nghiêm trọng tiếp tục bao phủ nhiều nơi ở Bắc Kinh, Hà Bắc và một số vùng khác của nước này.
Hiện tượng này không phải là điều bất thường khi mà tình trạng ô nhiễm môi trường ở Trung Quốc.
Luôn trong mức báo động.
Như một biện pháp nhằm đối phó với tình trạng này.
Thì Quốc hội Trung Quốc vừa chính thức thông qua dự luật quy định áp dụng một loại thuế đặc biệt.
Nhằm bảo vệ môi trường, thay thế cho quy định về phí xả thải ô nhiễm.
Luật mới sẽ áp các mức thuế cụ thể đối với các hành vi gây ô nhiễm của các doanh nghiệp.
Từ ô nhiễm nguồn nước, ô nhiễm không khí, chất thải rắn cho đến ô nhiễm tiếng ồn công nghiệp.
Chế tài này sẽ buộc các doanh nghiệp phải nâng cấp công nghệ và hướng tới một nền sản xuất sạch.
Luật cũng quy định nếu các doanh nghiệp đáp ứng được yêu cầu ở cấp quốc gia hoặc địa phương.
Về mức khí thải và ô nhiễm nguồn nước thì sẽ được giảm mức thuế đóng góp.
Theo kế hoạch, luật về đánh thuế bảo vệ môi trường sẽ được áp dụng kể từ năm 2000.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở Trung Quốc lên mức đáng báo động khi trong ngày 25 tháng 12.
Tại Bắc Kinh, nồng độ bụi PM 2.5 trong không khí đo được gấp khoảng 13 đến 24 lần so với mức an toàn.
Các nhà nghiên cứu ở Canada vừa tạo ra một người tuyết tí hon nhỏ hơn.
Kích thước một sợi tóc người. Với kích thước siêu nhỏ, đây được coi là người tuyết nhỏ nhất thế giới.
Tuy nhiên, để ngắm người tuyết này, người xem không có lựa chọn nào mà phải nhìn qua kính hiển vi điện tử.
Người tuyết đặc biệt này do các nhà khoa học tại một trường đại học ở Ontario, Canada tạo ra.
Và được cho là người tuyết nhỏ nhất thế giới. Nó cao chỉ 3 micron, tương đương với khoảng 0,003 mm.
Và chỉ có thể được nhìn thấy qua kính hiển vi điện tử. Nó được tạo thành từ ba.
Cầu silica nhỏ xíu xếp chồng lên nhau với hai cánh tay và mũi bằng bạch kim.
Silica hay còn gọi là silic dioxide là hợp chất hóa học được tìm thấy phổ biến trong tự nhiên.
Ở dạng cát hay thạch anh. Nó là thành phần chủ yếu của một số loại thủy tinh và chất chính trong bê tông.
Với kích thước siêu nhỏ như trên, nó được cho là người tuyết nhỏ nhất thế giới hiện nay.
Trước đây, ngôi vị này thuộc về một người tuyết bề ngang 10 micron được tạo ra tại phòng thí nghiệm vật lý quốc gia ở London, Anh.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.